Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chủ trì phiên họp thứ hai của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tập trung xem xét và cho ý kiến về một số nội dung quan trọng.
Như báo cáo của Chính phủ về tình hình thực hiện các chế độ chính sách bảo hiểm xã hội.
Quản lý và sử dụng quỹ bảo hiểm xã hội năm 2020.
Xem xét quyết định về nguyên tắc, tiêu chí và định mức phân bổ dự toán chi thường xuyên ngân sách nhà nước năm 2022.
Cho ý kiến về tổng kết kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Cùng với đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét.
Quyết định việc thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc thực hiện pháp luật về tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 đến ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Và việc thực hiện các nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trong giai đoạn 2019-2021.
Cùng với một số nội dung quan trọng khác.
Ngay sau phiên khai mạc, với sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành cho ý kiến về dự án luật thi đua khen thưởng sửa đổi. Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô
ủy ban thường vụ quốc hội tiến hành cho ý kiến về dự án luật thi đua khen thưởng

phó chủ tịch thường trực quốc hội tiến hành cho ý kiến về dự án luật thi đua khen thưởng
Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Công an các đơn vị địa phương.
Thời gian qua, toàn lực lượng công an nhân dân đã căng mình phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững ổn định xã hội, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cải cách hành chính trong Công an Nhân dân đạt được những kết quả quan trọng.
Đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tiếp tục xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Tăng cường cán bộ về công tác tại các xã biên giới phức tạp về an ninh trật tự.
Xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Qua đó đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ cao của nhân dân và cấp ủy, chính quyền địa phương.
Công tác tài chính hậu cần kỹ thuật được đảm bảo, cơ bản đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác của toàn lực lượng.
Nhấn mạnh những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Phải tập trung thực hiện thắng lợi ba mục tiêu quan trọng, vừa tích cực tham gia phòng chống đẩy lùi dịch covid mười chín.
Vừa thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị xã hội, yên ổn lòng dân.
Vừa góp phần phục vụ thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.

Bảo vệ vững chắc, lan tỏa ra bên ngoài. Mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong lên tuyến đầu tham gia phòng chống bệnh dịch. Mỗi đơn vị tổ chức trong công an nhân dân là một pháo đài vững chắc trong phòng chống bệnh dịch. Đồng thời tham mưu phối hợp với cấp ủy chính quyền các cấp, lực lượng tham gia tích cực phòng chống bệnh dịch Covid với tinh thần giữ vững, giữ chắc vùng xanh, hóa xanh vùng đỏ và thực hiện các cái mục tiêu giữ vững ổn định chính trị, ổn định lòng dân. Việc này rất quan trọng đối với chúng ta. Thứ hai là về công tác đảm bảo an ninh quốc gia, mục tiêu cao nhất. Với mục tiêu cao nhất không để xảy ra.
Bất ổn, xung đột xã hội, Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, tại cơ sở, chủ động giải quyết kịp thời, nhanh gọn các vụ việc phức tạp nổi lên về.
giữ vững ổn định chính trị xã hội của đất nước

Bộ trưởng Tô Lâm phát động phong trào thi đua đặc biệt trong toàn lực lượng với chủ đề Lực lượng Công an Nhân dân lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội với phương châm.
Kiên định bản lĩnh chính trị người chiến sĩ công an nhân dân, triệu trái tim, một ý chí, quyết tâm.
phát huy vai trò nòng cốt tham gia phòng chống dịch covid mười chín của lực lượng công an thủ đô
Lá chắn phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố, chung sức vì cộng đồng. Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự phát biểu chỉ đạo.

Và giữ vững ổn định chính trị xã hội, vì cộng đồng, giúp đỡ nhân dân trên địa bàn có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là nhóm người yếu thế.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định tình hình dịch bệnh COVID-19 đã và đang có những diễn biến phức tạp.
Và lực lượng công an nhân dân là một trong những lực lượng tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Cùng với lực lượng công an nhân dân cả nước nói chung, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã phát huy hiệu quả vai trò nòng cốt của mình.
Đóng góp tích cực vào việc xây dựng lá chắn phòng chống dịch trên địa bàn thủ đô.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị mỗi cán bộ chiến sĩ của Công an thành phố Hà Nội phát huy cao nhất tinh thần trách nhiệm.
Chủ động tích cực hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt do Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an phát động.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ phòng chống dịch, giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Ngay sau buổi lễ phát động, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Hưởng ứng hành trình giọt máu nghĩa tình, chung tay đẩy lùi đại dịch Covid-19 của Công an thành phố Hà Nội.
Bộ Công an đã xây dựng và đưa vào sử dụng hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.
Đây cũng là nền tảng chính phục vụ cho công tác quản lý truy vết công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Được duy nhất liên thông với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đảm bảo tính chính xác trong khai báo.
Hiện người dân sau khi thực hiện việc khai báo y tế tại sứckhoẻ dâncưquốcgia.gov.vn.
Sẽ được cấp một mã QR dùng chung để lưu thông tại tất cả các trạm chốt kiểm soát dịch trên toàn quốc. Từ ngày 11.
Tháng 8, hệ thống phần mềm sứckhoẻ.dâncưquốcgia.
Đi vào hoạt động trên cả nước.
Người dân và các phương tiện khi đi qua các chốt kiểm soát dịch.
Được yêu cầu khai báo di chuyển nội địa tại hệ thống mới.
Chỉ cần chưa đến 2 phút đã hoàn thiện thông tin khai báo và qua chốt.
Cảm thấy tốt để quản lý công dân nó được chặt chẽ hơn, thông tin khai báo gì nó thì nó sát, nó không có mất nhiều thời gian, tránh tụ tập. Mỗi người check cái xong rồi mỗi người góc khai, không có bu bu lại bàn viết giấy. Mình thấy là nó thuận tiện hơn.
Mình có thể ngồi trong xe và mình khai báo.
Sau đó mình chụp lại cái mã code này.
Sau đó là mình đưa cái mã code đấy cho bác sĩ ở đây.
Cho điểm chốt ở đây người ta kiểm tra.
Rất là thuận tiện.
Với hệ thống này, người dân hoàn toàn chủ động được việc khai báo y tế tại nhà.
Tránh tình trạng ùn tắc khi lưu thông.
Theo đó, người dân chỉ cần dùng mã QR.
Căn cước công dân và giấy đi đường hợp lệ.
Bộ Công an cho biết đây là mã QR được sử dụng chung liên thông.
Giữa các nền tảng, hệ thống khai báo y tế khác. Thống nhất về một cái mẫu tờ khai về y tế. Cái thứ hai là thống nhất về một cái mã QR code. Người dân có thể tham gia bất cứ một cái phần mềm nào do trước đó do Bộ Thông tin Truyền thông, Bộ Y tế hoặc Bộ Công an. Và toàn bộ những các cái khai báo đó thì đều cho ra một cái mã QR code riêng. Và chính vì vậy là người dân có thể là rất thuận tiện trong cái việc mà làm quen với tất cả các cái phần mềm.
Mã QR được lưu trữ, đối sánh qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và được chuyển về công an cơ sở nơi người dân đăng ký thường trú, tạm trú.
Điều này sẽ giúp việc theo dõi, quản lý di biến động công dân.
Khi qua các chốt kiểm dịch, phát hiện truy vết các trường hợp F0, F1, F2.
Thống nhất là Bộ Công an sẽ tiếp tục thực hiện cái vấn đề truy vết.
Để tham mưu cho Ủy ban phòng chống dịch quốc gia.
Đưa ra những các biện pháp lãnh đạo chỉ đạo kịp thời.
Dựa trên cái nền cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong vừa rồi, thời gian vừa rồi thì Bộ Công an đã triển khai.
Để đảm bảo cái tính chính xác về các cái thông tin.
Người dân.
Tại các chốt, trạm kiểm soát dịch, lực lượng chức năng đã dán thông báo.
Cũng như bố trí lực lượng hướng dẫn người dân thực hiện kê khai.
Tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Trường hợp kê khai giấy, cán bộ làm nhiệm vụ sẽ nhập dữ liệu.
Lên hệ thống để quản lý thông suốt.
Với hệ thống phần mềm quản lý dân cư vùng dịch.
Bộ Công an đang nỗ lực khẩn trương đưa ra các giải pháp công nghệ.
Hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh.
Vận dụng, áp dụng những cái tiến bộ, những cái thành tựu.
Trong cái quản lý dân cư để phục vụ cho công tác quản lý phòng chống bệnh dịch.
Đã làm một số các chương trình cũng đã rất có hiệu quả.
Chương trình quản lý sự di cư người dân.
Thông qua cái quản lý dữ liệu dân cư để chúng ta có thể có những số liệu.
Rất chính xác cái sự di chuyển của từng những cái người, từng dân cư từ vùng nọ sang vùng kia.
Cũng như là một cái chương trình nữa là cái chương trình tiêm chủng y vắc xin thì cũng đã quản lý được.
Những người nào đã tiêm vaccine, những người nào chưa tiêm.
Để có cái hướng dẫn tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cũng như là đáp ứng được yêu cầu về quản lý và phòng chống bệnh dịch.
Để thuận tiện hơn cho người dân kê khai, dự kiến trước ngày 22 tháng 8.
Bộ Công an sẽ ra mắt ứng dụng điện thoại app mobile.
Đảm bảo kỹ thuật, không xảy ra tình trạng chậm nghẽn.
Khi số lượng lớn người dân cùng kê khai trên hệ thống phần mềm sức khỏe.
dâncưquốcgia gov vn.
Đặc biệt thông tin kê khai của người dân sẽ được hoàn toàn bảo mật.
Bộ Công an cũng khuyến cáo người dân khi di chuyển qua các trạm chốt kiểm soát dịch.
Thì nên chủ động khai báo y tế tại nhà trên địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Vừa giảm thiểu tối đa thời gian lưu thông qua chốt, vừa đảm bảo phòng chống dịch. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay các thế lực thù địch.
đặc biệt thông tin kê khai của người dân sẽ được hoàn toàn bảo mật
Không gian mạng là một mặt trận quan trọng mà lực lượng công an nhân dân đang phải tập trung đấu tranh, góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Thiết lập vùng xanh trên không gian mạng cũng cần thiết không kém vùng xanh trong cộng đồng.
Lợi dụng diễn biến tình hình phức tạp khó lường của đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư.
Số đối tượng phản động, chống đối và một số cá nhân trong và ngoài nước.
Gia tăng hoạt động tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước trên không gian mạng.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Tin giả đang gia tăng cả về số lượng và xu hướng.
Tập trung vào 7 nhóm thông tin chính.
Nhóm tin giả về diễn biến dịch bệnh.
Tin giả về thực phẩm, thuốc và biện pháp chữa Covid.
Tin giả về tình hình cách ly, phong tỏa.
Tin giả về vaccine.
Các đối tượng còn cắt ghép các hình ảnh, video clip.
Để vu cáo, bôi nhọ lực lượng chức năng tham gia phòng chống dịch.
Xuyên tạc về công tác chỉ đạo, điều hành.
Và chính sách liên quan đến phòng chống covid 19.
Và nay, virus tin giả lại tiếp tục biến chủng.
Không chỉ là thông tin tiêu cực.
Mà nhiều đối tượng xấu đã gian dựng thông tin.
Đưa ra những câu chuyện không có thật.
Thổi phồng, lợi dụng lòng tin, sự thương cảm của người dân.
Để trục lợi, vận động từ thiện.
Theo thống kê của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Từ khi dịch Covid 19 xuất hiện.
Thì đã có hơn 900.000 thông.
Tin giả liên quan đến vấn đề về dịch bệnh.
Tin giả về dịch Covid-19 sẽ làm mất lòng tin.
Mất định hướng vào các cái biện pháp.
Đối phó với dịch bệnh và tạo sự hoang mang dư luận trong xã hội.
Thậm chí là gây hậu quả.
Đến cái quyền lợi lợi ích chính đáng của các tổ chức và các cá nhân.
Tin giả nhưng hậu quả thật.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đã tăng cường lực lượng.
Tổ chức giám sát thường trực 24/7.
Đưa vào áp dụng nhiều biện pháp, sáng kiến công nghệ.
Để giám sát thông tin trên không gian mạng.
Từ đó phân loại, xác minh, xử lý hàng triệu tin bài.
Chủ động công tác phòng ngừa từ xa, từ sớm.
Đấu tranh với các tổ chức, đối tượng.
Có ý đồ lợi dụng dịch bệnh để chống phá.
Và thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Cho đến nay, cơ quan chức năng đã xác định.
Khoảng 100 hội nhóm trên mạng xã hội Facebook.

Hơn 80 kênh YouTube chống phá với tần suất cao.
Khoảng trên 54 video vi phạm thường xuyên phát tán tin giả.
Có ảnh hưởng tới an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi cũng đã yêu cầu các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ.
Các cái nền tảng, các cái hội nhóm trên không gian mạng.
Ngăn chặn, gỡ bỏ hàng nghìn tài khoản và thông tin xấu độc.
Tăng cường quản lý thông tin, không đăng tải thông tin sai lệch.
Và kết quả này đã góp phần ngăn chặn.
Sự lan tỏa, tiếp cận đến hàng triệu tài khoản.
Theo dõi trên mạng xã hội.
Công tác an ninh mạng, công tác truyền thông.
Chúng ta phải công tác quản lý thật chặt chẽ.
Không để cho những cái kẻ lợi dụng.
Cái kiểu mà ta gọi là tự do thông tin như thế.
Họ tung tin giả, tung tin thất thiệt như vậy.
Đây là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cái kỷ cương pháp luật nhà nước.
Phải thật nghiêm minh.
Và khi đó là gì, là ngăn chặn.
Và khi phát hiện ra rồi.
Phải có biện pháp xử lý làm sao thật là nghiêm minh.
Thật là thích đáng.
Để thiết lập được vùng xanh.
Trên không gian mạng.
Việc ngăn chặn, vô hiệu hóa các nguồn thông tin xấu độc.
Là nền tảng quan trọng.
Các nguồn tin chính thống cũng cần đa dạng.
Phủ sóng trên các nền tảng mạng xã hội.
Để người dân có thể tiếp cận một cách dễ dàng.
Điều quan trọng nhất.
Là người dùng mạng xã hội.
Cần nâng cao cảnh giác trước những thông tin thất thiệt.
Mang tính kích động, gây hoang mang dư luận.
Có biện pháp tự bảo vệ mình.
Chúng tôi cũng muốn là tạo ra những cái vùng an toàn.
Với những thông tin chính xác cũng như là kịp thời.
Phản bác những cái thông tin sai lệch.
Trên không gian mạng cũng như truyền miệng.
Trong người dân và tổ chức đoàn các cấp.
Đặc biệt là Đoàn Thanh niên thành phố chúng tôi.
cũng phối hợp với các đơn vị ngành vụ
Để tuyên truyền thường xuyên các đề cương.
Liên quan đến cái phương thức thủ đoạn.
Hoạt động của loại tội phạm cũng như hoạt động vi phạm pháp luật.
Để phòng ngừa đến nhân dân.
Chúng tôi rất là mong muốn nhân dân.
Hãy bình tĩnh, tỉnh táo.
Và tin tưởng.
Chúng ta hãy cập nhật thông tin.
Từ những cái nguồn chính thống.
Và hết sức thận trọng.
Mà chúng ta tiếp cận.
Chia sẻ thông tin trên không gian mạng.
Tuyệt đối không được tham gia bình luận.
Chia sẻ những thông tin.
Bịa đặt, sai lệch, xuyên tạc.
Môi trường ẩn danh.
Dễ dàng bị các đối tượng lợi dụng.
Hoạt động phạm tội.
Nhưng chủ động, quyết liệt và trực diện.
Lực lượng công an vẫn đang ngày đêm.
Tác chiến trên không gian mạng.
Ngăn chặn thông tin xấu độc.
Không để các đối tượng phá hoại.
Thành quả phòng chống dịch.